Của quyền Chủ tịch nước, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác và phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2013-2018. Chiều cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi tiếp đoàn Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam lần thứ 7 nhiệm kỳ
Chúc mừng Linh mục Trần Xuân Mạnh được Đại hội tín nhiệm cử làm Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam nhiệm kỳ mới sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa đạo và đời.
Đồng hành cùng dân tộc, thực hiện tốt vai trò là tổ chức thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vận động tập hợp đoàn kết đồng bào Công giáo, thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Góp phần củng cố, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng bền vững.
Chiều nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tiếp đoàn đại biểu Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam nhiệm kỳ.
Đến chào và báo cáo kết quả đại hội. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai chúc.

Kết toàn dân tộc, làm tốt hơn nữa vai trò cầu nối giữa đạo với đời, phát huy truyền thống yêu nước của đồng bào Công giáo.
Góp phần thực hiện mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ công bằng văn minh.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua ở miền Tây nước ta đã xảy ra đợt triều cường cao nhất trong lịch sử 40 năm qua.
Khiến cho hàng loạt đê bao bị vỡ, nhiều nhà dân ở thành phố Cần Thơ bị ngập nặng.
Hàng nghìn hecta đất nông nghiệp chìm trong biển nước.
Những ngày qua, lũ kết hợp với triều cường vượt báo động 3 đã làm 7 bờ bao của hai quận Ninh Kiều và Cái Răng, thành phố Cần Thơ bị vỡ.
Gây ngập nhiều nhà cửa.
Gần 450 hectare vườn cây ăn trái bị ảnh hưởng, hơn 180 hectare lúa và hoa màu ngã hư hại.
Đến nay triều cường đã giảm nhưng vẫn còn ở mức cao hơn so với đỉnh triều các năm trước.
Lên cao nhiều hơn mọi năm nhiều lắm.
Nhưng mà nó sớm.
Hơn như mọi nào hồi vừa nãy thì nó có 4 giờ là lớn rồi.
Bữa trước thì 3 giờ, bữa trước nữa thì 2 giờ.
Nhưng mà những cái đoạn đó thì nó lên nhiều nhanh.
Rồi bà con người ta cũng dẹp dọn chứ không ai làm ăn gì được hết á.
Theo thạc sĩ Nguyễn Hữu Thiện, chuyên gia sinh thái trường Đại học Cần Thơ.
Ngoài nguyên nhân do các yếu tố khí tượng, thủy văn và hải văn.
Thì sơ bộ có thể nhận thấy các nhân tố gây nên hiện tượng này.
Là sự kết hợp của sụt lún ở đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển nông nghiệp.
Xuất lúa vụ ba, phát triển cơ sở hạ tầng đô thị.
Nền nông nghiệp nên chuyển theo cái hướng của cái nghị quyết 120 của Chính phủ.
Là cái hướng một nền nông nghiệp giảm thâm canh và chú trọng về chất lượng hơn là số lượng.
Thì như vậy sông ngòi nó sẽ sạch hơn.
Và như vậy thì về lâu về dài chúng ta mới có thể giải quyết được cái chuyện sụt lún của đồng bằng.
Ngoài ra còn có tác động từ các nguyên nhân khác.
Như mức độ đô thị hóa.
Phát triển khu công nghiệp.
Việc sử dụng nước ngầm quá mức đang đẩy nhanh quá trình sụt lún.
Hệ thống đê bao ở vùng đồng bằng sông Cửu Long ngày càng hoàn thiện.
Làm suy giảm vùng trữ nước và làm gia tăng mức độ nước dâng do chuyển lũ và chuyển chiều.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Quỹ Hòa bình và Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban Hòa bình thành phố.
Đã tổ chức Ngày Văn hóa Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Với chủ đề Vì một xã hội không bạo lực.
Ngày Văn hóa Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh 2018 với chủ đề Vì một xã hội không bạo lực.
Giới thiệu và cung cấp thông tin về những dự án gìn giữ, thúc đẩy mối quan hệ hòa bình.
Giữa con người với môi trường sống, tọa đàm, nói chuyện, trao đổi.
Nhằm thảo luận về những hiện tượng bạo lực nổi cộm trong xã hội.
Và tư vấn cách ứng xử phù hợp trong các tình huống bạo lực.
Cùng nhiều hoạt động giao lưu, trải nghiệm nhằm phát triển nhận thức.
Cho mọi lứa tuổi và hoàn cảnh, góp phần kết nối cộng đồng trong xã hội.
Đặc biệt là với trẻ em và nhóm yếu thế.
Chủ đề là văn hóa hòa bình không bạo lực.
Đây là vấn đề mà tôi nghĩ là rất là nhân văn và khi các em tiếp cận được.
Và hiểu được những vấn đề này thì các em sẽ có cách sống và cách ứng xử.
Phù hợp và nó nhân văn và có thể hội nhập, hiểu được vai trò của mình.
Đối với bản thân mình, với tập thể cũng như là đối.
với các em

Không phải chỉ là ở Việt Nam mình thôi.
Mục đích của nhóm là muốn tham gia để cho xã hội biết về khả năng.
Năng lực của người khuyết tật và góp phần nâng cao nhận thức.
Cũng như quyền lợi và trách nhiệm của cộng đồng khi mà chia sẻ.
Những cái khó khăn của người khuyết tật khi gặp phải và những đối tượng yếu thế.
Đối với người khuyết tật thì họ muốn xã hội tạo điều kiện.
Tạo cơ hội để cho người khuyết tật có thể tham gia học tập.
Vui chơi giải trí, tất cả mọi mặt trong xã hội bình đẳng như tất cả mọi người.
Thông qua ngày hội, ban tổ chức muốn truyền bá đến mọi người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là giới trẻ, các gia đình.
Và các nhóm yếu thế trong xã hội về vai trò trách nhiệm của mình.
Đối với việc xây dựng hòa bình trong thời bình, hòa bình hàng ngày.
Cái thông điệp chúng tôi muốn gửi gắm đó là yêu thương, tôn trọng và tin tưởng.
Cái ý nghĩa của thông điệp đó là khi mà chúng ta xây dựng một gia đình.
Dựa trên ba cái giá trị đó, không chỉ có tình yêu thương.
Mà có cả sự tôn trọng và tránh những cái hành vi gọi là bạo lực.
Về thể chất và tinh thần đối với trẻ nhỏ và đối với những người thân.
Trong gia đình mình thì khi đó chúng ta sẽ có một cái gia đình vững chắc.
Và chính cái gia đình đó sẽ là cái hạt nhân rất là cốt lõi.
Để làm nên một cái xã hội nhân ái và nhân văn hơn.
Nếu mà gia đình không yên ấm thì ít nhiều cũng tác động đến.
Môi trường lớn ở bên ngoài, tại vì gia đình cũng là tế bào.
Của xã hội mà.
Từng gia đình mà không yên ổn thì ít nhiều cũng một chút.
Rối loạn nào đó trong xã hội.
Cho nên mong rằng là từng người lớn, những người lớn quan tâm chăm sóc.
Giảng dạy dỗ con mình từ lúc nhỏ thì hy vọng là khi các cháu ra đời.
Sẽ được ổn định.
Ngày Văn hóa Hòa bình Thành phố Hồ Chí Minh 2018 được kỳ vọng sẽ trở thành.
Sự kiện thường niên có sức lan tỏa mạnh mẽ thông điệp về hòa bình.
Trong cộng đồng, góp phần khiêm tốn nhưng chủ động để Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia với cả nước thực hiện các mục tiêu phát triển.
Bền vững của Liên Hợp Quốc, đặc biệt là mục tiêu số 16.
Hòa bình và công lý.
Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Hà Tĩnh.
Và các bộ ngành liên quan đã tiến hành giả soát, đánh giá toàn diện.
Về hiệu quả cũng như những tác động của dự án mỏ sắt Thạch Khê.
Qua đó sẽ có báo cáo đề xuất với chính phủ.
Trong khi đó, thì cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng bởi dự án này.
Đã gặp phải rất nhiều khó khăn trong suốt nhiều năm qua.
Từ 10 năm trước, gia đình ông Nguyễn.
Công cảnh và nhiều hộ dân chuyển về sống.
Tại khu tái định cư thôn Thường Xuân, xã Thạch Đỉnh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi dự án mỏ sắt Thạch Khê được triển khai.
Thế nhưng cũng từng đó năm, những hộ dân nơi đây.
Đã phải chịu cảnh thiếu thốn về điều kiện sống.
Về đấy là nước là không có thật. Bây giờ là tất cả những cái lối này là không khoan được cái gì cả.

thế cũng từng đó năm những hộ dân nơi đây đã phải chịu cảnh

Người dân đã phải bỏ tiền để tự khoan giếng.
Họ chỉ thu được nguồn nước nhiễm phèn.
Cùng với cát bẩn.
Nên những chiếc giếng chết như thế này.
Có ở khắp nơi trong làng.

thế nhưng họ chỉ thu được nguồn nước nhiễm phèn cùng với cát bẩn
Vuông đất và xây được nhà nên dù đã ổn định nhà cửa.
Nhưng những người dân nơi đây, trẻ thì rời quê hương lên các thành phố lớn.
Trung niên thì đành ngồi nhà, ai thuê gì làm nấy, vì đất sản xuất không còn.
Năm 2009, mỏ sắt Thạch Khê bắt đầu thử nghiệm khai thác lộ thiên.
Và kỳ vọng sẽ đáp ứng được nhu cầu của các nhà máy luyện thép tại Việt Nam.
Nhưng do nhiều nguyên nhân khác nhau, năm 2011, mỏ sắt Thạch Khê tạm dừng hoạt động khai thác.
Sau khi đã bóc đất tầng đạt 12,7 triệu mét khối.
Tạo ra một mong mỏ có kích thước rộng 0,6 x 1 km, sâu hơn 30 mét.
Năm 2017, mong mỏi trở thành một hồ nước lớn với hơn 544 triệu tấn quặng dưới đáy.
Tất cả đang nằm im, chờ quyết định cuối cùng. Cái mỏ sắt mà nó ở cái độ sâu như vậy, mà này gần.
Việc dừng khai thác có thể gây ảnh hưởng không nhỏ tới kinh tế của doanh nghiệp.
Khiến máy móc bỏ hoang.
Nhưng không vì thế mà có sự vội vàng trong quyết sách.
Bởi sự đánh đổi môi trường lấy kinh tế có thể ảnh hưởng tới nhiều thế hệ mai sau của đất nước.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính Mỹ mới đây khẳng định không lo lắng về khả năng Trung Quốc.
Bán số trái phiếu chính phủ Mỹ trị giá hơn 1.000 tỷ đô la Mỹ.
Mà Bắc Kinh đang nắm giữ.
Thông báo này được đưa ra trong bối cảnh có nhiều lo ngại về động thái trả đũa thương mại của Bắc Kinh.
Bộ Tài chính Mỹ khẳng định nếu Trung Quốc quyết định bán trái phiếu Mỹ.
Sẽ có những người khác mua vào và điều này chắc chắn sẽ gây tổn thất cho Bắc Kinh.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh có nhiều dự đoán rằng.
Thay vì trả đũa gói thuế quan trị giá 200 triệu đô la Mỹ của Mỹ.
Bằng biện pháp thuế quan tương tự, Trung Quốc có thể tấn công Mỹ theo cách khác.
Đó là bán số trái phiếu chính phủ Mỹ trị giá 1.170 tỷ đô la Mỹ.
Về khả năng tiếp xúc giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ Trung bên lề hội nghị G20.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết cuộc gặp sẽ diễn ra nếu Washington nhận thấy có triển vọng tích cực.
Cho các cuộc trao đổi.
Tuy nhiên, để nối lại các cuộc đàm phán thương mại song phương.
Mỹ muốn Trung Quốc cam kết hành động để cải cách cấu trúc nền kinh tế nước này.
Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố Nga sẵn sàng đối thoại nghiêm túc với Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Về thỏa thuận ngăn ngừa các sự cố quân sự nguy hiểm.
Tuy nhiên, NATO vẫn chưa đưa ra thiện chí tương tự.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Alexander Grushko khẳng định.
Moscow chưa bao giờ lảng tránh đối thoại.
Chẳng hạn, Moscow đã kêu gọi tổ chức các cuộc tham vấn trực tiếp với sự tham gia của giới chức quân sự.
Của tất cả các nước tham gia hiệp ước ngăn ngừa đụng độ quân sự nguy hiểm với Nga.
Và cả các nước đang muốn tham gia hiệp ước này.
Moscow cũng từng tuyên bố sẵn sàng đối thoại nghiêm túc trong khuôn khổ của Hội đồng Nga NATO.
Về những vấn đề nói trên.
Tuy nhiên, Nga cho rằng NATO không những không sẵn sàng thảo luận chi tiết những ý tưởng của Nga.
Mà còn không có những động thái cần thiết nhằm khôi phục mối quan hệ bình thường trong lĩnh vực quân sự.
Sau khi bị Oxfam đưa vào nhóm cuối cùng trong bảng xếp hạng về cam kết giảm bất bình đẳng.
Ngay lập tức, Singapore đã đưa ra lời phản ứng.
Trong bảng xếp hạng các quốc gia cam kết giảm bất bình đẳng của Oxfam.
Singapore đứng thứ 149, chỉ đứng trên 8 quốc gia khác.
Báo cáo xếp hạng toàn cầu dựa trên những can thiệp của chính phủ nhằm thu hẹp khoảng cách giàu nghèo.
Năm nay, Oxfam đưa thêm một tiêu chí để xếp hạng, đó là chính sách thuế bất lợi.
Và Oxfam cho rằng Singapore có một số chính sách kiểu thế này.
Cụ thể, Singapore đã tăng thuế thu nhập cá nhân lên thêm 2.
Nhưng thuế suất tối đa 22% đối với những người giàu nhất.
Vẫn là khá thấp.
Phản hồi báo cáo của Oxfam, Bộ trưởng Bộ Phát triển Xã hội và Gia đình Singapore cho biết.
Thuế suất của nước này thấp, nhưng những lợi ích mà cơ sở hạ tầng.
Và hỗ trợ xã hội chất lượng cao mang lại cho Singapore là rất lớn.
Như tỷ lệ sở hữu nhà ở lên tới 90% hay tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh thấp nhất thế giới.